Thời gian gần đây giá lợn hơi tiếp tục tăng kéo theo tâm lý tái đàn của không ít hộ chăn nuôi trở nên bức thiết.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh Yên Bái, tình hình dịch tả lợn châu Phi có chiều hướng giảm.
Nhưng nếu không có giải pháp kịp thời trong việc tuyên truyền cho người dân thận trọng tái đàn sẽ dẫn tới những khó khăn trong khống chế dịch bệnh.
Nhất là vào thời điểm cuối năm khi nhu cầu sử dụng thịt lợn ngày càng tăng cao.
Xã Nga Quán, huyện Trấn Yên có 64 hộ dân nuôi, nhưng đến nay đã có tới hơn 40 hộ có đàn lợn nhiễm dịch tả lợn châu Phi, buộc tiêu hủy trên 200 con.
Với đàn lợn hơn 50 con của gia đình anh Nguyễn Trọng Đạt, dù cuối tháng 8 có lợn nái bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Nhưng từ đó đến nay, số lợn còn lại vẫn khỏe mạnh và được cách ly, chăm sóc bình thường.
Dù muốn tái đàn để kịp phục vụ thị trường thịt lợn Tết cuối năm, nhưng dịch bệnh vẫn chưa được khống chế nên anh Đạt vẫn còn lo ngại.
Chỉ có trong gia đình, trong hộ, tức là còn hai con lợn nái, nó sinh sản bao nhiêu thì là mình nuôi bấy nhiêu.
Cũng có vốn để lấy lợn về, nhưng mà khi mà nhập đàn lợn về mà nó không đạt tiêu chuẩn, không đạt yêu cầu ấy.
Thì là nó thua lỗ cho gia đình thì chắc là gia đình cũng chưa muốn nhập lợn ở ngoài về đâu.
Tại tỉnh Yên Bái, số lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi và bị tiêu hủy từ tháng 5 đến nay.
Chiếm khoảng 5% so với tổng đàn. Do đó dự đoán đến cuối năm, sản lượng thịt lợn hơi xuất chuồng sẽ thiếu hụt khoảng 20%.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra hiện nay là nâng cao nhận thức cho người chăn nuôi, bảo vệ đàn lợn, đặc biệt là việc tái đàn phải hết sức cẩn trọng.
Về đối với tái đàn lợn trong tình hình hiện nay thì thời điểm này thì về cơ bản giá lợn đã đương dần dần nhích lên.
Và có nhiều những ngày là giá tăng lên rất là cao.
Cơ bản nhất thì đối trước khi diễn biến tình hình dịch, số lợn tiêu hủy cũng đã mất đi một phần.
Nhưng mà khó khăn nhất là trong những thời gian vừa qua thì cái số lợn mà đến tuổi người ta bán đi.
Thì trong tình hình dịch người ta không tiếp tục tái đàn nuôi tiếp được.
Thế tuy nhiên thì đối với bệnh dịch như thế này thì chúng ta là vừa phải chống khống chế dịch nhưng vừa phải phát triển chăn nuôi.
Dịch đã phát sinh tại trên 5.100 hộ của tất cả huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Với 73 xã đang có dịch, trong đó có 26 xã dịch tái phát trở lại.
Do đó, ngành chức năng tiếp tục khống chế dịch, bình ổn thị trường, giám sát chặt chẽ việc tái đàn.
Nếu không sẽ rất khó ổn định được tình hình sản xuất chăn nuôi, phát triển đàn lợn.